Hướng tới kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm quốc phòng toàn dân nhằm ôn lại truyền thống và chặng đường phát triển đầy hào hùng, vẻ vang của cách mạng Việt Nam.
Ban quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò phối hợp với Đoàn Thanh niên Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Tổ chức chương trình giao lưu với nhân chứng lịch sử mang chủ đề Một niềm tin với Đảng.
Chương trình giao lưu Một niềm tin với Đảng là những câu chuyện xúc động được chia sẻ từ những nhân chứng lịch sử.
Giúp những đại biểu tham dự hiểu thêm về những động lực, niềm tin đã giúp những chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Vượt qua những khắc nghiệt của cuộc sống tù đầy, giữ trọn tấm lòng với Đảng, với cách mạng.
Chương trình còn là dịp để các cựu tù chính trị và thế hệ trẻ cùng ôn lại quá khứ.
Thêm trân trọng những thành quả cách mạng và lý tưởng cao đẹp của Đảng.
Chương trình mang ý nghĩa sâu sắc là cầu nối giữa thế hệ đảng viên đi trước.
Những người đã trải qua bom đạn của chiến tranh và thế hệ đảng viên, đoàn viên trẻ hôm nay.
Những cựu tù chính trị bị địch bắt giam năm xưa, dù nay đã ở tuổi bách niên.
Nhưng nhiệt huyết của người đảng viên vẫn mãi sáng ngời với những mong muốn được đóng góp cho sự phát triển của đất nước.